Với mỗi người dân Việt Nam, Tết là dịp để những người con đi xa tìm về với cội nguồn tổ tiên.
Thế nhưng với những người đang phải thụ án để trả giá cho hành vi vi phạm pháp luật mà mình đã gây ra, ước mơ đó đã vượt ra ngoài khả năng.
Để phạm nhân đỡ thiệt thòi mỗi khi Tết đến xuân về, Ban giám thị trại giam Ngọc Lý thuộc Tổng cục 8 Bộ Công an đóng trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đặc biệt quan tâm với hy vọng mang lại cho phạm nhân một cái Tết ấm áp, thấm đẫm tình nhân văn.
Xác định giúp phạm nhân đón một cái Tết thật đầm ấm và gần gũi, giúp họ xóa đi mặc cảm tội lỗi, các công tác triển khai kế hoạch luôn được thực hiện nhanh chóng và đầy đủ.
Ngày Tết sẽ là thời gian nhạy cảm hơn bình thường, nhất là đối với phạm nhân, và vì thế mà công việc trong những ngày trước và sau Tết luôn trở nên bộn bề hơn đối với những cán bộ quản giáo của trại.
Nhất là cái tiểu ban cái phương án bảo vệ trại an toàn tuyệt đối, từng cái phần việc, từng cái mục tiêu, từng cái khối lượng công việc cụ thể.
Rồi cái tiểu ban là tổ chức các hoạt động vui chơi văn hóa thể dục thể thao. Rồi thì tiểu ban là đời sống, chế độ ăn uống sinh hoạt cho phạm nhân, đảm bảo nó ý nghĩa của ngày Tết.
Người dân Việt chúng ta cái ngày Tết rất thiêng liêng, người phạm nhân cũng đặc biệt phải chú ý.
Nhân dịp này, chúng tôi được thể hiện cái trách nhiệm chính sách của mình đối với những người phạm tội để thực sự cái Tết nó có ý nghĩa ở trong cái môi trường trại giam.
Tết ở trại giam bao giờ cũng vậy, thường đến sớm hơn so với bên ngoài.
Ngay từ đầu tháng 12 âm lịch, các phạm nhân đã tất bật với việc quét dọn buồng giam, cắt tỉa hoa lá.
Chăm sóc cây cối, những bức tường được sơn sửa chu đáo, tinh tươm, những biểu ngữ tung bay trong gió.
Dưới bàn tay chăm sóc của phạm nhân, hoa đã ngập tràn lên mọi đường đi lối lại, phòng giam được quét dọn sạch sẽ, trang hoàng rực rỡ.
Được sự quan tâm của ban giám thị cùng hội đồng cán bộ đã lo cho cái Tết cho phạm nhân một cái Tết rất là đầy đủ và ấm cúng.
Và qua cái Tết này chúng tôi cũng như là thay mặt cho tất cả các phạm nhân ở đây.
Cùng hứa quyết tâm cải tạo thật tốt để sớm được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Từ chiều mùng 1 đến hết ngày mùng 3 Tết, trại giam Ngọc Lý tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ.
Thể dục thể thao giữa các phạm nhân với nhau.
Lúc này, ai có năng khiếu về bộ môn nào thì có quyền lựa chọn.
Những trận thi đấu bóng chuyền cầu lông như thế này tạo thành một sân chơi bổ ích.
Thiết thực giúp phạm nhân vơi đi nỗi nhớ nhà, đồng thời khích lệ ý chí khát vọng hoàn lương trong họ.
Vào những dịp như là dịp chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Thì công tác giáo dục đã được triển khai với cái tinh thần là đảm bảo về các tuyên truyền cho phạm nhân.
Về ý nghĩa của cái ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đồng thời từ đó là cũng chuẩn bị những cái vật chất để cho phạm nhân đón một cái Tết làm sao như thế là đầm ấm.
Mang cái tính nhân văn sâu sắc.
Để chuẩn bị cho ngày Tết, trại giam huy động gần như tối đa lương thực thực phẩm từ cây nhà lá vườn.
Mỗi phần trại tùy theo số lượng phạm nhân mà tổ chức gói bánh chưng, muối dưa hành, mổ lợn làm gà.
Theo quy định của nhà nước, từ ngày 30 tháng Chạp đến hết ngày mùng 3 Tết.
Mỗi ngày phạm nhân được ăn gấp 5 lần so với tiêu chuẩn ngày thường.
Với những phạm nhân không có người thăm nuôi, trại giam sẽ có phần quà dành riêng cho họ để động viên tinh thần.
Tết ấm nơi đất trại cũng là cách để cảm hóa, giáo dục phạm nhân, giúp họ thức tỉnh, đoạn tuyệt với quá khứ.
Phấn đấu cải tạo tốt hơn để những cái Tết cổ truyền sau được trở về đón Tết đoàn viên bên người thân.